Chương trình Nâng bước em đến trường của Bộ đội Biên phòng đã tạo điều kiện cho các em nhỏ vùng biên được đến trường.
Đặc biệt chương trình này còn được thực hiện ở nhiều tỉnh giáp biên của nước bạn Lào và Campuchia.
Những việc làm ý nghĩa của chương trình thể hiện tính nhân văn sâu sắc, khắc họa hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong lòng bà con nhân dân.
Chính quyền địa phương ở hai bên biên giới của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Quang Sung là một học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở ấp Co Tờ Râu, huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot, Vương quốc Campuchia.
Ước mơ đến trường của Sung tưởng chừng bị khép lại khi cha Quang Sung mất và mẹ em bị tai nạn cụt mất một tay.
Cảm thông hoàn cảnh của mẹ con Quang Sung, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Phú Mỹ, bộ đội biên phòng Kiên Giang đã vượt đường xá xa xôi.
Tìm gặp, giúp đỡ em về sách vở, các vật dụng cần thiết và hỗ trợ cho em.
Bản thân cháu cảm ơn rất nhiều là sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và bộ đội biên phòng.
Được sự giúp đỡ từ sách vở, gạo và những vật dụng cần thiết, bản thân cháu sẽ cố gắng học tập thật tốt.
Bản thân thực tế đi công tác địa bàn và gặp và tiếp xúc được hoàn cảnh của bé là rất khó khăn, nhà rất cực khổ.
Trời mưa là dọc không còn một chỗ nào khô cả.
Thì bản thân đã báo cho cấp ủy, ban chỉ huy đồn để xem xét.
Và hàng tháng thì đồn đã quyên góp là tiền của tất cả các bộ để cho cháu là một tháng 500 ngàn.
Em Lát Nạ, Pha Sỉ Vông Sắc, một học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Bô La Pha, tỉnh Khắp Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Nhà nghèo, mẹ mất sớm, nhưng em luôn có ước mơ cháy bỏng là được đến trường.
Biết được hoàn cảnh của em, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã quan tâm hỗ trợ em đồ dùng học tập và kinh phí để em có điều kiện tới trường học tập.
Cháu học giỏi, rất ngoan, cháu được đến trường như ngày hôm nay cũng là nhờ sự giúp đỡ của các anh bộ đội biên phòng Quảng Bình đã hỗ trợ cho gia đình trong suốt thời gian vừa qua.
Những năm qua, đã có rất nhiều học sinh trên tuyến biên giới các tỉnh nước bạn Lào, Campuchia đón nhận sự giúp đỡ đầy ân tình của Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Mỗi món quà cùng sự động viên của các chú bộ đội Việt Nam là động lực tiếp thêm ý chí, nghị lực để các em vươn lên trong học tập.
Phía bạn người ta cũng cảm nhận rất là sâu sắc.
Về cái việc làm có ý nghĩa của bộ đội biên phòng. Cái thứ hai nữa là cấp ủy Đảng, chính quyền trên các cái huyện rồi xã biên giới.
Người ta cũng cảm nhận, người ta đánh giá rất là cao về những cái việc làm của bộ đội biên phòng đã giúp cho con em khó khăn để được đến trường như các cái bạn coi như là khác.
Và trong đó giúp cho coi như là con em của coi như Campuchia khó khăn, để từ đó coi như là xây dựng được cái mối quan hệ đoàn kết hữu nghị hai bên biên giới.
Đồng hành cùng mỗi mảnh đời gian khó nước bạn. Chính.
Là cách để người lính biên phòng Việt Nam chia bớt với các em những nhọc nhằn trong cuộc sống.
Từ đó tạo tiền đề giúp các em vững bước tới trường, thực hiện ước mơ của bản thân, đồng thời góp phần thắt chặt tình đoàn kết, hữu nghị với nhân dân các nước khu vực biên giới.